Chiều ngày 12 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ công bố 10 sự kiện nổi bật các chương trình mục tiêu quốc gia năm hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo.
Năm 2018, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã bứt phá về đích trước một năm so với nghị quyết của Quốc hội.
Chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp giai đoạn 2018-2020 được phê duyệt và triển khai trên cả nước.
Năm 2018 đã cơ bản xử lý rứt điểm nợ đọng xây dựng cơ bản theo đúng yêu cầu tiến độ của Quốc hội.
Phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bỏ lại phía sau tiếp tục được thực hiện.
Năm 2018, lần đầu tiên báo cáo nghèo đa chiều ở Việt Nam được xây dựng và công bố.
Báo cáo đã đưa ra bức tranh tổng quan về xu hướng giảm nghèo đa chiều ở Việt Nam.
Và đưa ra một số khuyến nghị trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.